Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định ngày 12 tháng 5 tới.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác.
Và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong một tuần.
Và trong vụ án này, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị cáo là Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Lê Đình Thanh.
Nguyên công chức Cục Hải quan tp hcm, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Chuyển sang thông tin khác.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tài sinh năm 1986, trú tại thị xã Hoài Nhơn.
Khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952.
Là cha ruột của Huỳnh Tiến, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân.
Đầu năm 2019, thông qua mạng xã hội, Huỳnh Tài đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức và được cấp danh số.
Đồng thời sử dụng phần mềm để tham gia họp trực tuyến với các thành viên của Đào Minh Quân.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Tài lôi kéo cha mình là Huỳnh Tiến cùng tham gia.
Đến khi bị bắt, hai cha con Huỳnh Tiến và Huỳnh Tài đã có các hoạt động như trình bày nội dung.
Bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến, lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục làm rõ để xử lý Huỳnh Tài và Huỳnh Tiến.
Theo quy định của pháp luật.
Tại Điện Biên, một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an Điện Biên đấu tranh triệt phá, bắt giữ 8 đối tượng.
Với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng, vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm.
Hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ. Tăng vật thu giữ gồm
Bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Hoàng Văn Đức chú tại tỉnh Ninh Bình mười năm năm tù, Nguyễn Thị Nguyệt chú tại tỉnh Cà Mau 8 năm tù.
Danh Phương, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, 8 năm tù.
Ba bị cáo cùng phạm tội.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Theo có trạng, do hám lợi và để có tiền mua ma túy để sử dụng, Đức đã mua 115 viên thuốc lắc.
Loại MDMA và 4 bịch ketamin với số tiền 80 triệu đồng.
Sau đó Đức đem về phân nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Thì bị công an bắt quả tang.
Riêng Nguyệt và Phương đều biết việc mua bán trái phép chân ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì muốn có ma túy để sử dụng và có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên hai bị cáo này đã hàng chục lần thực hiện hành vi bán ma túy cho các con nghiện.
Với tổng trọng lượng trên 40 gram ma túy loại MDMA và ketamin.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng trú tại phường Thắng Lợi thành phố Buôn Ma Thuột đã dùng dựa chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày
Hai tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu thì giữa Hào và Long có xảy ra va chạm.
Sau đó giữa hai bên cãi vã, sau khi hỏi và biết chuyện thì Bảo liền nói với cha mình trở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu.
Bảo cầm dựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát, còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long, gây đa chấn thương ở vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Bất ngờ ập vào căn nhà ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Bắt nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức xì rách ăn tiền.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 9 xe máy các loại, 11 điện thoại di động, 8 bộ bài tay.
Và hơn 153 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua sàng lọc, cơ quan công an xác định có 17 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai tham gia đánh bạc nên đã tiến hành tạm giữ.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc.
Thưa quý vị, thực hiện đợt cao điểm xác minh truy bắt, vận động đầu thú và thanh loại các đối tượng truy nã của Bộ Công an.
Trong thời gian qua, dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, Công an tỉnh Yên Bái vẫn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động giả soát, nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện và bắt giữ các đối tượng có lệnh truy nã.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự của địa phương.
Ghi nhận sau của phóng viên antv tại tỉnh Yên Bái.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa bắt Lê Thị Xuân Tâm.
Trú tại xã Y Can, huyện Trấn Yên.
Đối tượng có quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh về tội đánh bạc.
Theo hồ sơ vụ án, tháng 4 năm 2020, Lê Thị Xuân Tâm bị Tòa án Nhân dân huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tuyên phạt 6 tháng tù giam về tội đánh bạc.
Trong thời gian được hoãn thi hành án phạt tù do đang nuôi con nhỏ, Tâm đã bỏ đi khỏi địa phương.
Hồi 10 h 15 phút ngày 15 tháng 4 năm 2022, tổ công tác đã bắt giữ Lê Thị Xuân Tâm tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Tháng tù giam. Trong thời gian 6 tháng, trong hình thức 6 tháng phạt tù thì tòa có cho tôi nuôi con nhỏ ở nhà nên hoãn thi hành án. Thời gian đấy do là cuộc việc gia đình nên tôi đã bế con về trong Đắk Lắk.
Từ đầu năm 2021 đến nay, các đơn vị thuộc Công an tỉnh Yên Bái đã bắt, vận động đầu thú 51 đối tượng truy nã với nhiều tội danh.
Sau khi gây án, đối tượng truy nã thường nhanh chóng bỏ trốn, đồng thời sử dụng nhiều thủ đoạn che giấu tung tích.
Nhằm đối phó với sự phát hiện của cơ quan chức năng và quần chúng nhân dân.
Từ đó việc phát hiện, truy tìm, vận động ra đầu thú bắt giữ gặp nhiều khó khăn.
Công tác truy bắt thì gặp nhiều khó khăn liên quan đến việc truy vết, truy tìm các đối tượng trên địa bàn.
Và thứ hai nữa là các đối tượng truy nã thì thường lẩn trốn ở những vùng sâu vùng xa.
Ví dụ như ở vùng Tây Nguyên, vùng trong miền Nam hoặc Tây Nam Bộ hoặc Đông Nam Bộ.
Thứ ba nữa là các đối tượng truy nã thường là phạm những tội rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Các đối tượng thì rất là lưu manh và có nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan chức năng.
Không để tội phạm truy nã ở ngoài vòng pháp luật, lực lượng công an Yên Bái đã chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Các địa phương nắm chắc tình hình, điều tra xác minh quy luật lẩn trốn của từng loại đối tượng.
Củng cố tài liệu, phục vụ công tác truy bắt.
Cùng với đó làm tốt công tác trinh sát, công tác vận động quần chúng nhân dân, tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Chúng tôi cũng vẫn tiếp tục tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh thực hiện có hiệu quả các kế hoạch và các những giải pháp đã đề ra trong kế hoạch.
Tăng cường công tác kiểm tra hướng dẫn, đôn đốc công an các huyện, thị xã, thành phố, các đơn vị nghiệp vụ thực hiện những cái giải pháp này.
Thường xuyên tăng cường công tác vận động nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị.
Nhân dân tích cực tham gia và hỗ trợ cơ quan công an trong việc phát hiện cũng như là cái tố giác và cũng như là cái bắt giữ cái đối tượng truy nã này đạt hiệu quả.
Theo dự báo của cơ quan công an, hiện nay cả nước bước sang giai đoạn bình thường mới.
Do đó rất có thể cũng là thời điểm các loại tội phạm gia tăng hoạt động, kéo theo số đối tượng bị truy nã sẽ tăng theo.
Chủ động trước những diễn biến này, lực lượng công an Yên Bái tiếp tục làm tốt công tác trinh sát, nắm tình hình.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhân rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, vận động các tầng lớp nhân dân.
Đề cao cảnh giác, phối hợp cùng lực lượng chức năng truy bắt tội phạm, góp phần đem lại bình yên.